Đứng trước tình hình diễn biến phức tạp của đại dịch, ngày càng có nhiều quốc gia giảm thời gian chờ tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 từ 6 tháng xuống còn 3 tháng nhằm ngăn chặn sự gia tăng nhiễm biến thể Omicron.
Động thái này được đưa ra trước những bằng chứng ban đầu cho thấy Omicron đang lây lan nhanh hơn so với chủng Delta và có nhiều nguy cơ lây nhiễm cho những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc từng nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, một số nhà khoa học cho rằng tiêm mũi ba quá sớm có thể ảnh hưởng đến mức độ bảo vệ lâu dài của vaccine.
Trong khi còn rất ít dữ liệu, có đến 6 nghiên cứu trong phòng thí nghiệm đã chỉ ra rằng hai mũi vaccine COVID-19 ban đầu không đủ để ngăn chặn sự lây nhiễm từ biến thể Omicron, nhưng tiêm mũi thứ ba lại có thể có hiệu quả.
Nghiên cứu từ Nam Phi và Anh cho thấy biến thể này đang lây lan rất nhanh, đưa ra dự báo rằng nó sẽ sớm vượt qua Delta ở một số quốc gia.
Các nhà khoa học cũng đang cố gắng xác định xem mức độ nghiêm.
Của các trường hợp Omicron. Nhiều quốc gia trong đó có Mỹ vào đầu năm nay đã cho phép tiêm mũi 3 vào thời điểm 6 tháng sau mũi thứ hai.
Trong tháng này, Hàn Quốc, Anh và Thái Lan đã cắt giảm khoảng thời gian chờ tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 xuống còn 3 tháng, Bỉ đã hạ xuống còn 4 tháng.
Trong khi Pháp, Singapore, Đài Loan, Ý và Úc đã giảm thời gian này xuống còn 5 tháng.
Một số nước như Mỹ, Nam Phi và Đức đang mắc kẹt trong lịch trình tiêm mũi 3.
6 tháng đã triển khai. Theo người phát ngôn Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, Kirsten Nolan.
Mỹ hiện chưa có kế hoạch thay đổi các khuyến nghị về thời gian tiêm mũi 3 hiện tại của mình.
Phần Lan khuyến nghị thời gian 3 tháng cho các nhóm có nguy cơ.
Tổ chức Y tế Thế giới luôn yêu cầu các nước giàu ưu tiên phân phối vaccine tới các nước nghèo.
Giờ đây cũng thể hiện sự cởi mở hơn đối với việc tiêm mũi 3 trước tình hình số ca nhiễm gia tăng.
Vậy, các nhà khoa học nói gì về việc mũi tiêm thứ ba?
Quá sớm. Các chuyên gia cho biết cần có thêm dữ liệu, nhưng có nguy cơ khung thời gian ngắn hơn có thể ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Tiến sĩ William Schaffner, giáo sư về bệnh truyền nhiễm của Đại học Y khoa Vanderbilt, nước Mỹ.
Cho biết nói chung đối với loại vaccine đa liều, hệ thống miễn dịch sẽ hoạt động tốt hơn nếu có thời gian để phát triển.
Trong khi các nghiên cứu cho thấy mũi ba tạm thời giúp tăng nồng độ kháng thể.
Các nhà khoa học cho biết mục tiêu của phác đồ vaccine là không chỉ tạo ra kháng thể.
Mà còn cả hệ thống miễn dịch bảo vệ tuyến 2 như tế bào T.
Tiến sĩ Peter Hotez, giáo sư chuyên về vaccine tại Đại học E. Baylor, cho biết.
Tất cả những điều đó sẽ có tác dụng giúp người tiêm không mắc bệnh nặng, phải nhập viện.
Vaccine đa liều nâng cao hệ thống miễn dịch, giúp nó có thời gian để điều khiển các hệ thống phòng thủ dự phòng.
Nhà khoa học, tiến sĩ Luciano Borio, nguyên giám đốc FDA của Mỹ, bày tỏ lo lắng liệu tiêm mũi 3 sớm quá có tác động gì đến sự trưởng thành của hệ miễn dịch hay không. 3 tháng có vẻ còn quá.
Đồng quan điểm với tiến sĩ Borio, người phát ngôn Sở Y tế Công cộng Arkansas cũng cho rằng.
Từ quan điểm miễn dịch học, rút ngắn khoảng thời gian này xuống dưới 6 tháng là không hợp.
Tuy nhiên, một số chuyên gia cho rằng khoảng thời gian 6 tháng là tùy trình.
Dữ liệu thu thập trước sự gia tăng của biến thể Omicron vào tháng 11 đã chỉ ra rằng.
Mức độ kháng thể bắt đầu suy giảm từ 4 tháng sau khi tiêm mũi 2.
Tiến sĩ Eric Topol, giáo sư y học phân tử, giám đốc Viện Nghiên cứu Scripps Mỹ, cho biết.
Tháng là thời điểm mức kháng thể bắt đầu suy giảm nhiều, chỉ vì Omicron nên mới nảy sinh ra vấn đề này.
Hiện nay, khi người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine, việc tiếp tục tiêm mũi thứ ba là ưu tiên hàng đầu trong cuộc chiến chống covid 19.
Để tiêm mũi thứ ba đạt hiệu quả miễn dịch tốt nhất, các chuyên gia khuyến cáo người dân.
Cần tránh những điều này sau khi tiêm.
Thứ nhất, không bỏ qua thời gian quan sát.
Thông thường sau khi tiêm vaccine, không thấy phản ứng gì thì mọi người đều muốn rời ngay khỏi điểm tiêm.
Với hầu hết trường hợp, điều này hoàn toàn ổn.
Tuy nhiên, các cơ quan y tế vẫn khuyến cáo sau khi tiêm mũi 3, mọi người vẫn nên chờ ở điểm tiêm 15 đến 30 phút sau đó mới về.
Đây là khoảng thời gian cần thiết để theo dõi liệu có xuất hiện các phản ứng dị ứng hiếm gặp hay không.
Những người có tiền sử bị dị ứng nghiêm trọng nên chờ 30 phút.
Những phản ứng này có thể là nhẹ như phát ban hoặc nghiêm trọng như sốc phản vệ.
Khi đó, các bác sĩ tại điểm tiêm sẽ phản ứng nhanh để kịp thời cứu chữa.
Thứ hai, đừng nghĩ rằng tác dụng phụ mũi ba giống như các mũi trước.
Dù phản ứng của cơ thể với mũi 3 có thể tương tự như phản ứng với mũi 1 và mũi 2, nhưng cũng không nên xem thường.
Việc tiêm trộn các loại vaccine và tiêm tăng cường có thể phát sinh thêm một số tác dụng phụ.
Đây là điều mà các chuyên gia lưu ý.
Xong, mọi người cũng không phải quá lo lắng.
Xảy ra một số tác dụng phụ khi tiêm trộn vaccine là điều bình thường.
Thứ ba, không tập nặng nếu cảm thấy mệt.
Tập thể dục vừa phải sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba không gây hại.
Xong không nên tập nặng, đặc biệt là khi xuất hiện các tác dụng phụ mạnh khiến cơ thể mệt mỏi.
Thay vì nâng tạ nặng hoặc chạy bộ, mọi người chỉ nên đi bộ, kéo căng cơ hay các bài tập nhẹ nhàng khác.
Thứ tư, không nên uống rượu bia.
Uống rượu bia có thể ảnh hưởng đến cách mà hệ miễn dịch phản ứng với vaccine.
Ngoài ra, rượu bia làm mất nước và có thể khiến các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine, chẳng hạn như đau cơ hoặc mệt mỏi, trở năng nặng.
Tiến sĩ Natasha Bhuyan, phó giáo sư lâm sàng tại Đại học Y Arizona nước Mỹ giải thích.
Muốn uống rượu bia, mọi người nên uống khoảng 48 giờ sau khi tiêm vaccine.
Nếu uống rượu bia trong ngày sau khi tiêm.
Sẽ làm suy yếu phản ứng miễn dịch để sản sinh kháng thể của vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới ra khuyến nghị tạm thời về tiêm trộn.
Và kết hợp các loại vaccine COVID-19 của các hãng dược khác nhau cho cả liều thứ hai và liều thứ ba.
Tổ chức này cho biết, tùy vào tình trạng sẵn có các vaccine công nghệ mRNA như của hãng Pfizer và Moderna.
Có thể được sử dụng làm liều tiếp theo sau những liều ban đầu bằng vaccine công nghệ vector virus của hãng AstraZeneca và ngược lại.
Who cũng cho biết vaccine AstraZeneca và các vaccine công nghệ mRNA.
Có thể được dùng sau những liều ban đầu bằng vaccine bất hoạt của hãng Sinopharm.
Theo thông tin từ Reuters, WHO đưa ra khuyến nghị mới nhất dựa trên lời khuyên.
Của nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược về vaccine của tổ chức này hồi đầu tháng.
Khuyến nghị cũng được đưa ra sau một nghiên cứu lớn công bố hồi tuần trước.
Cho thấy liều đầu tiên của AstraZeneca hoặc Pfizer BioNTech và liều thứ hai bằng vaccine Moderna.
Trong 9 tuần sau đó cho thấy phản ứng miễn dịch tốt hơn.
Tuy nhiên, WHO cho biết việc tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 như vậy.
Cần tính đến nguồn cung, khả năng tiếp cận và những lợi ích cũng như rủi ro của các vaccine COVID-19 đang sử dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sẽ xem xét lại các khuyến nghị nói trên nếu có thêm dữ liệu.
Trước khi WHO ra khuyến nghị trên, nhiều quốc gia đã triển khai tiêm trộn và kết hợp.
Do phải đối mặt với số ca covid mười chín tăng vọt, nguồn cung thấp và tốc độ tiêm chủng chậm.
Do một số lo ngại về tính an toàn của các loại vaccine.